Cho con họ vào trường công an rồi lừa đảo chiếm đoạt số tiền 600 triệu đồng, Phạm Văn Tốt, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thương mại hướng nghiệp quốc tế.
Có trụ sở tại 200 Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Theo kết quả điều tra, vào năm 2016, ông Trần Văn Thức ở xã Gia Tót, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Có nhu cầu muốn xin cho con trai đang thực hiện nghĩa vụ công an được ở lại biên chế trong ngành công an.
Nên ông Thức đã gặp Tốt để nhờ.
Tốt nói sẽ lo cho con ông Thức được đi học hệ cử tuyển đại học trong ngành công an với giá 600 triệu đồng.
Vợ chồng ông Thức đồng ý và đã đưa 600 triệu đồng cho Tốt.
Khi nhận tiền, Phạm Văn Tốt có ký xác nhận đã nhận tiền của ông Thức.
Nhưng sau đó đến tháng 9 năm 2017, con trai ông Thức đã xuất ngũ, không được ở lại biên chế trong ngành công an.
Nên ông Thức đã làm đơn tố cáo Phạm Văn Tốt lên cơ quan công an xử lý.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Mặc dù.
Công trình 7 tầng Panorama trên đỉnh Mã Pì Lèng thuộc huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đã được sơn màu xanh để nhìn thân thiện hơn với môi trường.
Song điểm dừng chân này vẫn bị yêu cầu dừng hoạt động kinh doanh.
Vào sáng ngày hôm nay 14 tháng 10, các ban ngành của huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đã trực tiếp xuống công trình 7 tầng trên đỉnh đèo Mã Pì Lèng để yêu cầu dừng các hoạt động kinh doanh.
Chánh văn phòng huyện Mèo Vạc Trần Mạnh Hằng cho biết.
Trước đó, huyện đã mời bà Vũ Thị Ánh, chủ công trình Panorama về huyện làm việc.
Tinh thần chung, bà Ánh nghiêm túc chấp hành.
Sáng nay, tấm biển Panorama Mã Pì Lèng tạm dừng hoạt động đã được trưng ngay ở quầy lễ tân.
Mọi hoạt động kinh doanh của trạm dừng chân này đã được dừng lại.
Khách du lịch vẫn có thể vào chụp ảnh hẻm tu sản tại địa điểm này.
Trước đó vào ngày 11 tháng 10, chủ công trình đã sơn phủ công trình Panorama.
Bằng màu xanh thẫm gần giống với màu lá cây, được cho là gần gũi hơn với tự nhiên.
Tuy nhiên, động thái này vẫn không đồng nghĩa với việc số phận của công trình sẽ được giữ lại.
cho đến khi có quyết định của tỉnh Hà Giang.
Sở Xây dựng tỉnh Hà Giang đề xuất tháo rỡ 6 cấp giật theo sườn đèo.
Giao Ủy ban nhân dân huyện Mèo Vạc tiến hành cải tạo, chỉnh trang hai đơn nguyên giáp quốc lộ.
Phần xây bám mặt quốc lộ gồm tầng âm và một tầng nổi sát mặt đất.
Để phục vụ cho việc dừng chân ngắm cảnh của du khách.
Cấp giật theo địa hình sườn núi chạy xuống phía sông Nho Quế bị đề nghị phá rỡ để trồng cây xanh.
Thời hạn phá dỡ là hoàn thành trước ngày 15 tháng 11.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF cho biết đã phát hiện 133 trường hợp có hành vi gian lận.
Khi thực hiện mua vé xem trận Việt Nam với Thái Lan diễn ra vào ngày 19 tháng 11 tới.
VFF bắt đầu tiến hành bán vé xem trận đấu Việt Nam với Thái Lan.
Tại vòng loại World Cup 2022 diễn ra vào ngày 19 tháng 11 tới, từ ngày hôm qua 13 tháng 10.
Như những đợt mở bán vé trước, vé được bán qua ứng dụng VinID theo 3 phiên trong ngày.
Vào lúc 10 h, 15 h và 22 h.
Sau phiên bán đầu tiên vào lúc 10 giờ sáng ngày hôm qua, VFF bất ngờ thông báo rằng.
Phát hiện 133 trường hợp có hành vi gian lận khi mua vé.
VFF khuyến cáo người mua thực hiện đúng quy định khi mua vé.
Mọi hành vi gian lận đều sẽ bị xử lý và tước đi quyền lợi.
Thưa quý vị, các loại bằng cấp, giấy chứng nhận và nhiều loại giấy tờ thủ tục khác.
Đang bị làm giả một cách dễ dàng và tràn lan trên mạng internet, mạng xã hội.
Theo quảng cáo, chỉ cần bỏ ra một khoản tiền không lớn thì hầu như là ai cũng có thể mua được.
Một loại bằng cấp, giấy tờ như mình mong muốn.
Và thực tế, nhiều người đã tìm đến những địa chỉ này để mong có được thứ mình cần.
Tuy nhiên, kết quả nhận lại không được như ý muốn.
Chỉ cần lên mạng internet tìm kiếm.
Với từ khóa làm giấy tờ giả, ngay lập tức hàng chục nghìn kết quả sẽ hiện ra.
Từ làm giả các loại văn bằng, chứng chỉ đến giấy tờ thủ tục.
Tùy theo loại giấy tờ cần làm giả sẽ có mức giá từ vài triệu đến hàng chục triệu đồng.
Và đây là những sản phẩm từ những dịch vụ làm giả giấy tờ bằng cấp.
Những sản phẩm này đã được sử dụng như đồ thật.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tiếp nhận tin báo tội phạm từ Sở Du lịch tỉnh.
Về việc phát hiện một trường hợp có hành vi sử dụng chứng chỉ IELTS giả.
Để nộp hồ sơ xin cấp thẻ hướng dẫn viên du lịch quốc tế.
Từ những thông tin ban đầu, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phát hiện ra một đường dây làm giả và sử dụng tài liệu giả của cơ quan nhà nước.
Khởi tố 7 bị can về hành vi làm giả, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Những người này đều là hướng dẫn viên du lịch nội địa.
Làm chứng chỉ IELTS giả để đảm bảo thủ tục xin cấp thẻ hướng dẫn viên du lịch quốc tế.
Trong đó Lê Hiếu từ người đi mua chứng chỉ giả.
Đã trở thành một mắt xích, một người môi giới trong đường dây làm giấy tờ, tài liệu giả.
trong đó lê hiếu từ người đi mua chứng chỉ ielts giả để đảm bảo thủ tục xin cấp thẻ hướng dẫn viên du lịch quốc tế
đến nay sau thời gian tiến hành điều tra xác minh
Đến nay, sau thời gian tiến hành điều tra xác minh.
Và giám định đối với các tài liệu, giấy tờ giả.
Cơ quan an ninh điều tra công an Thừa Thiên Huế đã thu giữ 7 chứng chỉ IELTS giả cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ, xác định trách nhiệm và những vi phạm của các cá nhân tổ chức có liên quan.
Phục vụ công tác điều tra mở rộng vụ án, đảm bảo xử lý đúng người, đúng tội, đúng pháp luật. Để tiếp tục điều tra.
Cơ quan điều tra sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan liên quan như là Sở Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế, các phòng công chứng, nhất là các phòng công chứng của trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế cũng như là các tỉnh liên quan. Để.

cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ xác định trách nhiệm và những vi phạm của các cá nhân tổ chức có liên quan đúng tội đúng pháp luật

Liên quan đến việc chợ bị cháy, UBND tỉnh Bình Định đã chốt phương án bố trí 3 tỷ đồng để xây lại ngôi chợ này.
Theo thống kê mới nhất, tổng thiệt hại từ vụ cháy chợ là 30 tỷ đồng, trong đó hàng hóa của 108 hộ kinh doanh bị thiệt hại gần 23,6 tỷ đồng.
Những ngày qua, nhiều tàu câu cá ngừ đại dương Phú Yên về bến sau chuyến biển cuối vụ. Tuy nhiên, hầu hết các tàu đạt sản lượng thấp và chất lượng cá cũng không cao.
Từ ngày 6 tháng 9 âm lịch đến nay, nhiều tàu câu cá ngừ đại dương của Phú Yên đánh bắt chuyến biển cuối vụ về bến bán thủy sản.
Sản lượng cá ngừ những chuyến biển cuối vụ khá thấp và chất lượng không đảm bảo.
Mỗi tàu cá bình quân đánh bắt từ 20 đến 30 con cá ngừ đại dương.
Tuy nhiên, do ngư trường vắng cá, chuyến biển thường kéo dài đến một tháng rưỡi.
Kết hợp với con nước cuối vụ nên chất lượng cá ngừ khá thấp.
Đại diện các doanh nghiệp thu mua chế biến cá ngừ đại dương tại Phú Yên cho biết.
Do chất lượng cá thấp, nhà máy ngại nhập hàng, giá cả cũng chỉ dừng lại ở mức là 100.000 đồng một kg.
Một số có chất lượng tốt hơn thì được doanh nghiệp mua với giá là 110.
Đồng. Trong số hơn 50 tàu cá về bến trong khoảng 10 ngày qua, chỉ có khoảng 30% tàu có lãi.
Hòa vốn và 30% tàu thâm hụt chi phí chuyến biển.
Thời gian gần đây, giá lợn hơi liên tục tăng.
Trong đó, nguyên nhân chủ yếu là do dịch tả lợn châu Phi vẫn chưa có dấu hiệu chấm dứt.
Trước tình hình trên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang phối hợp với các bộ ngành.
Đưa ra các giải pháp nhằm đảm bảo nguồn cung và bình ổn thị trường trong nước.
Trong đó có tính đến phương án nhập khẩu thịt lợn.
Phản ánh của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Chợ Mỹ Đình, Cầu Giấy.
9 giờ sáng, nhưng khu ngành hàng thịt ở chợ này vắng vẻ hơn mọi khi.
Anh Mai Xuân Dương cũng như nhiều người tiêu dùng khác đã rất đắn đo khi đến đây mua thịt lợn bởi nhiều lý do.
Khoảng 2 tuần gần đây, giá lợn hơi liên tục tăng nhanh.
Hiện nay, có nơi giá lợn hơi đã vượt 60.000 đồng một kg.
Dự báo giá lợn hơi sẽ không dừng lại ở mức giá này nếu nguồn cung không được cải thiện.
Và rõ ràng đây là điều mà tiểu thương cũng không mong muốn. Bọn em chỉ lo rằng là từ giờ đến cuối năm là cái nguồn cung cấp lợn là nó không có, vì kiểu đợt vừa rồi nó cũng ảnh hưởng do.
Theo các chuyên gia, số lượng đàn lợn cả nước tính đến tháng 9 đã giảm 19% so với cùng thời điểm năm 2000.
Sản lượng thịt hơi xuất chuồng 9 tháng đạt 2,5 triệu tấn, giảm 10%.
Nếu kéo dài thực trạng này thì có lẽ thời gian tới.
Sản lượng thịt lợn hơi sẽ giảm 200.000 tấn so với năm ngoái.
Trước những lo ngại trên, việc nhập khẩu thịt lợn để đảm bảo cung cầu, bình ổn thị trường cũng là giải pháp được tính đến.
Hiện nay, các khu vực trang trại chăn nuôi đang an toàn dịch bệnh được khuyến khích tăng đàn để tránh thiếu hụt nguồn cung.
Tuy nhiên, sự chủ động của các bộ ngành, địa phương sẽ giúp thị trường ổn định và giá cả không có biến động lớn. Có thể là.
Trong ngắn hạn thì có thể là đang.
Cái giá của thịt lợn nó tăng cao.
Nhưng mà về dài hạn thì chúng tôi nghĩ là với sự nhạy bén của các người nông dân.
Rồi những cái doanh nghiệp mà chúng ta vẫn đang phát triển tốt trong cái quá trình dịch như thế này.
Thì chúng tôi tin tưởng là hoàn toàn chúng ta có thể đáp ứng được cái nhu cầu nội địa.
Cái việc mà thiếu hụt nguồn cung tạm thời có thể là điều cho thấy rõ ràng.
Và bằng chứng đã thấy rằng chúng ta đã phải nhập khẩu hàng chục ngàn tấn thịt lợn từ nước ngoài.
Đây như là một cái biện pháp.
Tình thế. Thế còn chúng tôi cho rằng là khi chúng ta đã kiểm soát tốt bằng cái kháng sinh cũng như là các cái biện pháp khác đấy.
Thì cái việc tái đàn sau vài ba tháng để mà đáp ứng được cái nguồn cung thịt lợn là điều không khó lắm.
Để đảm bảo nhu cầu thị trường, hiện Bộ Công Thương đã phối hợp chặt chẽ với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tính toán nguồn cung của từng nhóm sản phẩm chăn nuôi để xây dựng kế hoạch, hướng dẫn các địa phương có phương án phù hợp.
Đây cũng là một cách để hạn chế tình trạng thiếu nguồn cung mặt hàng thịt lợn.
Trong khi các mặt hàng khác đang dư thừa, gây bất ổn tâm lý tiêu dùng.